Tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Định, thời gian cấp mới sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế, xác nhận sổ bảo hiểm xã hội đã được điều chỉnh từ 7 ngày xuống 5 ngày.
Thời gian cấp lại sổ bảo hiểm xã hội do thay đổi các nội dung trên sổ, họ tên, ngày tháng, năm sinh cũng không quá 10 ngày.
Việc cấp lại thẻ bảo hiểm y tế, cấp đổi cũng giảm còn 3 ngày kể từ ngày nhận hồ sơ và nhận ngay trong ngày với trường hợp không thay đổi thông tin.
Điều này đã khiến người dân cảm thấy vui vẻ thoải mái khi đến làm việc tại cơ quan bảo hiểm hoặc bệnh viện.
Xuất viện ở đây là thủ tục làm là nhanh, sáng xuất viện là chiều có giấy xuất viện ra viện, rồi giấy bảo hiểm cũng thanh toán ra chỗ thanh toán viện phí rồi đấy là cũng đầy đủ, cũng nhanh, không có gì. Như trước đây một cái thẻ bình thường nếu mà làm thì mất khoảng 6 đến 7 ngày, thì khoảng 7 ngày làm việc. Từ quy trình thì bây giờ theo quy định thì khoảng bây giờ rút ngắn còn 6 ngày. Nếu mà trường hợp mà ốm đau hoặc là cần gấp thì chúng ta có thể làm trong ngày để giải quyết cho người dân, để người dân có kịp thời có thể.
Cùng với việc giảm thời gian thực hiện thủ tục, việc triển khai giao dịch điện tử trong lĩnh vực thu và cấp sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế và việc thực hiện tiếp nhận và trả kết quả hồ sơ qua bưu điện cũng được đánh giá là bước đột phá của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Dựa trên nguyên tắc hạn chế tối đa việc khai báo của tổ chức, cá nhân trong kê khai bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, đơn giản hóa việc kê khai thủ tục hành chính theo hướng người kê khai tự chịu trách nhiệm trước pháp luật về nội dung kê khai, Bảo hiểm xã hội đã tăng cường khâu hậu kiểm, hạn chế tối đa việc yêu cầu người kê khai lấy xác nhận của cơ quan nhà nước nếu xét thấy không cần thiết.
Không chỉ dừng lại ở việc giảm thủ tục bảo hiểm, Bình Định cũng tăng cường đổi mới, áp dụng công nghệ vào quy trình thăm khám chữa bệnh, thanh toán bảo hiểm y tế. Nhiều trung tâm y tế trên địa bàn tỉnh như Trung tâm Y tế thị xã An Nhơn, Trung tâm Y tế huyện Tuy Phước cũng đánh giá cao vai trò của công nghệ thông tin trong cả công tác chuyên môn của mình.
Công nghệ thông tin nó giúp cho bệnh viện rất là nhiều, nó giảm được cái người mà phục vụ.
Ví dụ trước đây chúng tôi dùng.
Cái người đỡ mà đánh số vào cái thẻ bảo hiểm thì hiện nay chúng tôi dùng cái mã quẹt như vậy thì nó giảm đi rất là lớn.
Và những nhân lực đó để chúng tôi phục vụ cho công tác tiếp đón, để công tác giải thích cho người bệnh, hướng dẫn người bệnh nó chu đáo hơn.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin là tạo thuận lợi cho người dân và cho các đơn vị là thực hiện nó được nhanh hơn.
Và tạo thuận lợi là giảm bớt cái thời gian đi lại, giảm bớt cái chi phí.
Và công nghệ thông tin là đỡ là in ấn kịp thời, là tránh trường hợp là thẻ trùng.
Cải cách hành chính thì trước kia thì người dân muốn đi mà đến bảo hiểm mà để đổi thẻ thì thời gian đi lại xa.
Thông qua cái bưu điện thì bưu điện sẽ tiếp nhận tại xã và sẽ trả kết quả tại xã.
Thực tế, việc đẩy mạnh giao dịch điện tử đã giúp việc lấy được dữ liệu trên hệ thống một cách nhanh nhất.
tiện ích cho cả hệ thống
Cả hai bên, song hiện vẫn còn nhiều doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động tại Bình Định.
Vẫn chưa thực sự quan tâm đến ứng dụng công nghệ thông tin.
Một số đơn vị do cơ sở hạ tầng, nhân lực, máy móc, đường truyền mạng internet chưa đáp ứng được.
Một số đơn vị có số lao động nhỏ, ít phát sinh tăng, giảm, quen sử dụng phương thức nộp hồ sơ giấy.
Ảnh hưởng đến kết quả triển khai giao dịch điện tử.
Thì về cái giao dịch điện tử thì nó cũng đã tạo được cái thuận lợi cho các cái doanh nghiệp, cho các cái tổ chức.
Khi có cái quan hệ giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì họ chỉ có chuyển bằng dữ liệu lên cơ quan.
Sau đó cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện được.
Nó tạo được cho cái đơn vị người ta không có tốn kém cái thời gian và chi phí đi lại.
Đó là một.
Cái thứ hai, vừa cái giao dịch điện tử là nó cũng giúp cho được cơ quan bảo hiểm xã hội thì xã là lấy được cái số liệu nhanh, gọn.
Và đáp ứng được cái yêu cầu.
Đặc biệt như thế.
Ví dụ như doanh nghiệp đó, người ta có yêu cầu tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì chỉ có cần người ta chuyển cái giao dịch điện tử lên.
Và sau này là chúng ta mới sau thời gian thì thực hiện xong.
Thì chúng ta mới thực hiện cái hậu kiểm và cái thủ tục.
Thực hiện cái giao dịch điện tử thì đến giờ này.
Thì chúng tôi giao dịch là được 88% cơ quan đơn vị sử dụng lao động đã giao dịch điện tử.
Riêng còn một số cơ quan nữa là còn lại là 12% chưa giao dịch đó.
Là những cơ quan sản xuất nhỏ, doanh nghiệp nhỏ.
Như trong đó nó có các cái trường mầm non tư thục.
Cho nên là họ không giao dịch điện tử được.
Và báo đấu các cái trường này thì được các nhà nước là ưu ái.
Giảm thuế cho nên nó không có mã số thuế.
Không giao dịch được điện tử.
Không chỉ giản tiện về thời gian, thủ tục, cải cách thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ qua việc áp dụng hồ sơ điện tử.
Hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Đã góp phần nâng cao hiệu quả quản lý quỹ bảo hiểm y tế.
Phòng ngừa các biểu hiện gian lận.
Trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Cái dữ liệu đi qua cổng giám định thì nó sẽ ra một cái bộ quy tắc.
Những cái bộ quy tắc đó sẽ tự động lọc những cái thuốc.
Vật tư hoặc là những dịch vụ kỹ thuật ngoài danh mục.
Thì nó lại là hỗ trợ về chuyên môn cho mình.
Đó cũng là gọi là một phần.
Khi mà bệnh nhân đi đến khám chữa bệnh.
Bệnh viện tiếp đón.
Thì họ có thể trình rất là nhiều thẻ.
Thẻ vừa gia đình rồi thẻ thân nhân.
Nhưng mà chỉ có một cái thẻ có giá trị sử dụng.
Thì họ sẽ đối chiếu.
thì họ sẽ đối chiếu tt sẽ đối chiếu so sánh
Cái thẻ nào có giá trị chứ không như lúc trước.
Thì họ trình cái thẻ nào là mình cứ cho hưởng thẻ đó.
Đó cũng là một cái gọi là tiện ích.
Khi mà triển khai cái phần mềm giám định.
Trên cổng tôi thấy là rất là tiện lợi.
Thứ nhất là phát hiện cái bệnh nhân đi khám nhiều lần trong ngày.
Thứ hai nữa là về các dịch vụ kỹ thuật.
Khi mà bệnh viện họ sử dụng các cái dịch vụ đưa lên cổng.
Thì nó phát hiện ra những cái sai sót.
Là nó sẽ là không thanh toán.
Còn đối với cái chỗ mà phần mềm của bệnh viện.
Thì hàng ngày là theo quy định bảo hiểm Việt Nam.
Là gửi dữ liệu lên cổng hàng ngày.
Thì bệnh viện cũng thực hiện đúng theo yêu cầu.
Và gửi lên trên cổng giám định.
Với hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế dữ liệu.
Về các chỉ định điều trị và chi phí khám chữa bệnh.
Của người bệnh bảo hiểm y tế.
Đã được nối giữa các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Với cơ quan bảo hiểm xã hội qua internet.
Qua đó giúp.
Cơ quan là bảo hiểm và bệnh viện.
Kiểm soát lượng khám chữa bệnh.
Bảo đảm phát đúng và đủ thuốc, tránh trường hợp trục lợi.
Qua đây, các cơ sở khám chữa bệnh.
Từ tuyến xã đến tỉnh trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Có thể khai thác các thông tin về các loại thuốc.
Xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, vật tư y tế.
Và dịch vụ kỹ thuật đã sử dụng cho người bệnh bảo hiểm y tế.
Đồng thời giúp cơ sở y tế tra cứu thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Và thực hiện kiểm soát thông tuyến, tránh thẻ giả.
lạm dụng thẻ bảo hiểm y tế cũng như kiểm tra được lịch sử khám chữa bệnh. Cái thông tin mà giám định y tế thì tạo thuận lợi. Hồi trước kia cái luật triển khai thông tuyến thì chưa áp dụng với hệ thống thông tin, thì cái việc mà người dân đi khám.
Ngày nhiều nơi thì không phát hiện được. Đến đây cái hệ thống thông tin giám định được liên thông thì cái việc này thì sẽ phát hiện được. Một người ví dụ là đang khám ở xã, sau đó lên huyện khám thì sẽ phát hiện là cái người đó là đã khám lúc mấy giờ.
Tạo thuận lợi cho bác sĩ là việc cho thuốc.
Nếu mà khám cái bệnh khác thì bệnh viện sẽ chấp nhận.
Mà cùng một bệnh thì sẽ là hướng dẫn và cho người dân được hiểu rõ.
Và không có chấp nhận là cấp thuốc.
Hiện nay thì giữa cái hệ thống thông tin mà giao dịch đấy.
Và cái dữ liệu mà khám chữa bệnh giữa trung tâm y tế với bảo hiểm xã hội.
Và liên thông với các cơ sở khám chữa bệnh.
Thì cái này bộ phận giám định của bảo hiểm thị xã An Nhơn á.
Riêng An Nhơn cũng đã cử hai đồng chí thường trực tại trung tâm y tế.
Cũng đã phối hợp và tiếp nhận được các dữ liệu.
Của các cơ sở khám chữa bệnh và đặc biệt nhất là cái dữ liệu của trung tâm y tế.
Chuyển sang là thực hiện giám định trên cơ sở thực hiện giám định.
Mới rà soát là có trên cái chương trình phần mềm của cái công nghệ thông tin của Việt Nam.
Cũng đã phát hiện nhiều một vài trường hợp.
Là khám chữa bệnh một người nhưng mà khám nhiều lần tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Thì cái này thì cũng đã kết nối được cái dữ liệu với cái ngành y tế.
Và đặc biệt nhất là giữa trung tâm y tế thị xã An Nhơn.
Và kết nối từ trạm y tế trở lên.
Trong năm 20 đầu năm 17, cuối năm 2016 thì đã thực hiện cái việc thông tin giám định.
Trên cổng thông tin điện tử của giám định, cái cổng thông tin điện tử quốc gia.
Cho nên là hạn chế được cái này cũng rất là lớn.
Giám định viên phải xuất toán ngay trên cái mạng luôn, trên cái thông tin điện tử luôn.
Và theo sau đó thì thẩm định quyết toán. Thì ở đây có cử thành lập bốn cái đoàn.
Là Sở Y tế họ có phối hợp, họ cử 4 bác sĩ làm thành viên trong 4 đoàn.
Để đi duyệt với có quẹt khi mình có vấn đề để kiểm tra.
Thì nói chung ra là cũng đã làm được, chấn chỉnh được.
Làm cho cơ sở khám chữa bệnh họ này, họ phải có trách nhiệm hơn.
Bên cạnh những tiện ích của mình, hiện phần mềm giám định bảo hiểm y tế trên cổng thông tin.
Vẫn còn tồn tại một số vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Nhất là việc đề nghị thanh toán hồ sơ bảo hiểm y tế lên cổng của bảo hiểm.
Riêng đối với việc mà triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong ngành y tế cũng như là quản lý về hồ sơ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì thời gian đầu về phía cơ sở y tế.
Thì cái khâu chuẩn bị sẵn sàng về phần mềm, về con người, về các thứ khác.
Cũng chưa có theo kịp một lúc.
Bởi vì cái đầu tư công nghệ thông tin của ngành y tế thì đầu tư không đồng bộ.
Mỗi nơi thì có một cái cách đầu tư riêng.
Còn về phía bảo hiểm xã.
thì phần mềm bảo hiểm y tế thì không đồng bộ không đồng bộ không đồng bộ không đồng bộ không đồng bộ không đồng bộ không đồng bộ
Hiện tại cũng chưa có đáp ứng được những yêu cầu.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Vấn đề đó là cũng là một cái khó khăn lớn.
Cho việc đề nghị thanh toán những hồ sơ bảo hiểm y tế.
Của cơ sở y tế lên trên cổng bảo hiểm xã hội.
Em thấy một số cái thì nó cũng thuận tiện.
Ý là cũng nhanh, tiện cho mình trong quá trình sử dụng.
Nhưng mà một số thông tin khi em quẹt qua phần mềm bằng máy tính.
Thì một số thông tin bệnh nhân bị sai.
Về hạn sử dụng bảo hiểm và ngày tháng năm sinh.
Trong quá trình xài thì khó sửa chữa.
Có thể nói, việc triển khai hiệu quả công tác cải cách thủ tục hành chính.
Trong bảo hiểm tại Bình Định.
Đã giúp mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm.
Giảm trục lợi quỹ.
Góp phần thực hiện mục tiêu nâng cao độ che phủ bảo hiểm y tế toàn dân.
Với sự nỗ lực của mỗi cán bộ bảo hiểm, nhân viên y tế.
Chắc chắn trong thời gian tới, doanh nghiệp sẽ tiếp tục được hưởng.
Nhiều lợi ích từ chính sách cải cách này.